Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ban hành kết luận điều tra đề nghị truy tố Trần Quý Thanh.
Chủ tịch công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Tân Hiệp Phát, tập đoàn Tân Hiệp Phát.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản. Cùng vụ án, Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích.
Là hai con gái của ông Trần Quý Thanh cũng bị đề nghị truy tố cùng tội danh trên.
Lợi dụng quy định về cho vay hợp đồng chuyển nhượng, Chủ tịch Tập đoàn Tân Hiệp Phát.
Cùng hai con gái là Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích đã cho một số người vay lấy lãi.
Dưới mức cấu thành tội phạm về cho vay lãi nặng. Khi cho vay, Trần Quý Thanh không làm hợp đồng.
Vay tiền có cầm cố tài sản mà buộc các doanh nghiệp cá nhân phải làm hợp đồng chuyển nhượng.
Dự án cổ phần trong dự án, giá trị của các dự án bất động sản trong hợp đồng.
Có giá trị thấp hơn nhiều lần so với thực tế. Bằng thủ đoạn trên, từ tháng 1 năm hai nghìn.
Đến tháng 11 năm 2020, ba cha con của Chủ tịch Tân Hiệp Phát đã chiếm đoạt tài sản dự án thửa đất.
Của một số cá nhân. Theo cơ quan điều tra, tổng giá trị các tài sản là 767 tỷ đồng.
Trước đó vào ngày 10 tháng 4 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can.
Đối với Trần Quý Thanh, Trần Uyên Phương, Trần Ngọc Bích về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Đối với Mai Ngọc Hạnh, sinh năm 1990, trú tại phường Trần Lãm, thành phố Thái Bình.
Về tội mua bán trái phép hóa đơn.
Căn cứ kết quả điều tra, Mai Ngọc Hạnh, cán bộ tín dụng thuộc Ngân hàng Thương mại Cổ phần An Bình.
Chi nhánh Thái Bình là người được giao nhiệm vụ hỗ trợ lập hồ sơ giải ngân cho công ty cổ phần Thành Đạt.
Vay vốn xây dựng hai công trình trên địa bàn.
Do chưa có hóa đơn giá trị gia tăng theo quy định, sau khi thống nhất với ông Phạm Văn Chiến.
Giám đốc công ty cổ phần Thành Đạt, Hạnh sẽ được hưởng 7% tổng giá trị vay nếu hoàn tất hồ sơ giải ngân.
Nên Hạnh đã liên hệ với Đặng Thị Vẻ, chú tại thành phố Thái Bình để mua hóa đơn giá trị gia tăng.
Cụ thể, từ ngày 6 tháng 10 năm 2020 đến ngày 27 tháng 11 năm 2020, Đặng Thị Vẻ đã bán ra tổng số.
tờ hóa đơn giá trị gia tăng theo đề nghị của Hạnh.
Trước đó vào tháng 7 năm 2000.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Đối với Đặng Thị Vẻ về tội mua bán trái phép hóa đơn.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình đang hoàn tất hồ sơ xử lý đối tượng trước pháp luật.
Liên quan đến hành vi kêu gọi từ thiện để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngô Quốc Trí sinh năm 1994, trú tại thành phố Huế.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Huế của tỉnh Thừa Thiên Huế khởi tố vụ án, khởi tố.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Khoảng cuối tháng 11 năm 2022, Trí nắm được thông tin gia đình một người dân trú.
Tại phường Hương Sơn, thành phố Huế có hoàn cảnh khó khăn.
Lợi dụng việc này, Trí đã đăng thông tin hoàn cảnh gia đình lên mạng xã hội với tên.
Những trái tim kết nối thiện nguyện thanh niên ngày 3 tháng 9 do Ngô Quốc Trí làm trưởng nhóm.
Trong khoảng thời gian từ ngày 30 tháng 11 đến ngày 7 tháng 12 năm hai nghìn.
Trí đã kêu gọi và nhận được tiền từ thiện.
Của nhiều người với tổng số tiền là 8.100.000 đồng.
Trong đó có một trường hợp ủng hộ từ thiện cho gia đình trên số tiền 3.900.000 đồng.
Tất cả số tiền trên Trí dùng để tiêu xài cá nhân, không chuyển cho gia đình mà Trí kêu gọi ủng hộ.
Công an tp Huế đã tiến hành xác minh làm rõ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của Ngô Quốc Trí.
Việc làm từ thiện, kêu gọi từ thiện là việc tốt để chia sẻ với những hoàn cảnh khó khăn trong cuộc sống.
Tuy nhiên, lợi dụng làm từ thiện, kêu gọi từ thiện.
Để trục lợi thì không chỉ bị xã hội lên án mà còn bị xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Ủy ban Cạnh tranh Quốc gia Bộ Công Thương đã có thông báo quyết định xử phạt hành chính.
Đối với hai công ty đa cấp gồm công ty cổ phần tập đoàn liên kết Việt Nam Vinalink Group.
Trú tại quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội với số tiền là 185 triệu đồng.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn Secret của thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh là 155 triệu đồng.
Theo Ủy ban Cạnh tranh Quốc gia, công ty đa cấp Vinalink Group có 4 vi phạm không thực hiện đúng.
Quy tắc hoạt động đã ký, không thực hiện đúng trách nhiệm đào tạo cơ bản cho người tham gia bán hàng.
Cao cấp theo quy định pháp luật, chỉ định đào tạo viên không đáp ứng điều kiện để thực hiện đào tạo cơ.
Bản cho người tham gia bán hàng đa cấp, không giám sát hoạt động của người tham gia bán hàng đa cấp.
Để đảm bảo người tham gia bán hàng đa cấp thực hiện đúng quy tắc hoạt động của công ty.
Ủy ban Cạnh tranh Quốc gia xác định công ty trách nhiệm hữu hạn Secret có những vi phạm không.
Thực hiện đúng trách nhiệm sửa đổi bổ sung giấy chứng nhận đăng ký hoạt động bán hàng đa cấp.
Không thực hiện đào tạo cơ bản cho người tham gia bán hàng đa cấp.
Không thực hiện đúng trách nhiệm báo cáo của doanh nghiệp.
Thưa quý vị, giả làm thầy cúng trên mạng, nhóm đối tượng đã bị công an tỉnh Hà Nam phát.
Hiện bắt giữ và khởi tố. Và đáng báo động, nhóm đối tượng này hiện đang là sinh viên nhiều trường đại học.
Đã lừa đảo được hàng tỷ đồng của khắp các người dân trên cả nước chỉ trong vòng 2 tháng.
Lập tài khoản Facebook giả làm thầy cúng, đăng bài viết có khả năng làm lễ giải hạn câu tài lộc.
Tư vấn người dùng mua lá bùa cầu tài lộc, yêu cầu chuyển khoản để thuê làm lễ và đặt dâng tiền lễ giữ lộc.
Với thủ đoạn này, đối tượng Dương Ngô Tùng cùng đồng bọn đã lừa nạn nhân chuyển khoản hơn 300 triệu đồng.
Sau khi nhận được tiền, Tùng không thực hiện theo yêu cầu mà chặn mọi liên lạc với mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
công an huyện lý nhân phối hợp với phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh hà năm
đã tiến hành xăng minh điều tra làm rõ bắt giữ tám đối tượng thu giữ hai trăm ba mươi triệu đồng tiền mặt tám máy tính mười năm điện thoại di động
Bắt giữ 8 đối tượng, thu giữ 230 triệu đồng tiền mặt.
Máy tính, 15 điện thoại di động là tang vật các đối tượng phục vụ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Đáng chú ý, nhóm đối tượng này hiện đang là sinh viên nhiều trường đại học. Kiểm tra.
Các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội đã lợi dụng không gian mạng, các ứng dụng trên mạng xã hội như Facebook, Zalo để thực hiện hành vi phạm tội.
Cho nên là nhân thân các đối tượng là gần như chúng tôi không thể xác định được là đối tượng sinh sống ở đâu.
Và như thế nào thủ đoạn các đối tượng thực hiện hết sức là tinh vi với thủ đoạn mới, lợi dụng cái lòng tin của người dân để chiếm đoạt tài sản.
Tuy nhiên, dưới sự chỉ đạo của giám đốc công an tỉnh, trưởng công an huyện và lãnh đạo huyện Lý Nhân, chúng tôi đã quyết tâm hết mức.
Thực hiện các biện pháp nghiệp vụ, áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ và đề xuất với lại giám đốc công an tỉnh.
Phối hợp với các phòng ban của công an tỉnh để triệt phá cái nhóm đối tượng trên.
Tại cơ quan công an, nhóm đối tượng khai nhận lập các trang mạng xã hội Facebook, Zalo với tên Thầy Thế, giả làm thầy cúng.
Chạy quảng cáo và lập các tài khoản Facebook ảo vào bình luận công khai để tạo lòng tin cho người truy cập.
Khi có người mắc lừa, nhóm đối tượng này liền tìm cách tiếp cận, lấy lòng tin và lừa chuyển khoản để chiếm đoạt tài sản.
Với các thủ đoạn này, từ tháng 5 đến tháng 6, nhóm đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản hơn 2,5 tỷ đồng.
Cảnh báo người dân là thứ nhất là không truy cập vào đường link lạ, đường link không rõ nguồn gốc.
Thứ hai, trước khi thực hiện giao dịch thì cần phải kiểm tra tính xác thực, kiểm tra thông tin liên quan đến người mình cần phải liên lạc để tránh bị lừa.
Bên cạnh sự vào cuộc của cơ quan công an.
Cơ quan điều tra khuyên cáo để tránh bị kẻ xấu lợi dụng lòng tin, trục lợi, lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng.
Người dân cần nâng cao cảnh giác, không nghe, không tin những lời đồn thổi thiếu căn cứ.
Những bình luận ẩn danh trên mạng xã hội, không chuyển tiền theo lời dụ dỗ của các đối tượng không quen biết.
Có như vậy mới ngăn chặn được tội phạm lừa đảo trên không gian mạng.
Tiếp tục với các tin tức kinh tế trong nước đáng chú ý.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã ký công điện.
Về việc tiếp tục thực hiện quyết liệt các giải pháp tăng cường khả năng tiếp cận vốn tín dụng.
Thúc đẩy phát triển thị trường trái phiếu doanh nghiệp, bất động sản hiệu quả, an toàn, lành mạnh và bền vững.
Theo công điện, để tăng cường khả năng tiếp cận vốn tín dụng.
Thúc đẩy phát triển thị trường trái phiếu doanh nghiệp, bất động sản hiệu quả.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Tài chính chủ trì phối hợp với các cơ quan liên quan khẩn trương rà soát.
Đánh giá kỹ lưỡng, cụ thể khả năng thanh toán, chi trả của các tổ chức phát hành trái phiếu doanh nghiệp.
Nhất là các trái phiếu đến hạn thanh toán trong cuối năm 2023 và năm 2024.
Theo dõi sát, đánh giá chính xác khả năng, phương án thanh toán của doanh nghiệp phát hành.
Nhất là các doanh nghiệp còn khó khăn và có thể có rủi ro về khả năng trả nợ.
Để chủ động có biện pháp, giải pháp phù hợp theo thẩm quyền nhằm ổn định thị trường.
Yêu cầu doanh nghiệp ưu tiên nguồn lực thực hiện đầy đủ nghĩa vụ theo quy định.
Bảo đảm quyền và lợi ích hợp pháp chính đáng của các nhà đầu tư.
Các chủ thể liên quan và an toàn an ninh thị trường tài chính tiền tệ theo đúng quy định của pháp luật hiện hành.
Có các giải pháp thiết thực, hiệu quả để củng cố, tăng cường và khôi phục niềm tin của nhà đầu tư.
Thúc đẩy thị trường trái phiếu doanh nghiệp phát triển an toàn, minh bạch, lành mạnh và bền vững.
Thưa quý vị, vào thời điểm này.
Những năm trước thì tôm hùm bông nuôi thương phẩm tại tỉnh Khánh Hòa được tiêu thụ tương đối thuận lợi.
Thế nhưng năm nay, việc tiêu thụ lại rất ảm đạm.
Khoảng 3 tháng thì các doanh nghiệp thu mua tôm hùm bông đã không còn đến vùng nuôi tôm trên Vịnh Vân Phong của tỉnh Khánh Hòa.
Người dân nuôi tôm hùm bỗng chờ đợi thương lái trong lo lắng.
Vịnh Vân Phong là một trong những vùng nuôi thủy sản trọng điểm của tỉnh Khánh Hòa.
Trong đó đối tượng được người dân nuôi chủ yếu là tôm hùm bông.
Thế nhưng từ 3 tháng nay, vùng nuôi tôm hùm ở Vịnh Vân Phong lại rất ảm đạm.
Tôm đến kỳ thu hoạch không xuất bán được, người nuôi phải cầm cự bởi chi phí nuôi tôm tăng mỗi ngày.
Đáng lo ngại hơn, giá tôm hùm bông cũng đang giảm mạnh, khiến người nuôi hoang mang, lo lắng.
Nhà tôi hiện được 150 ô lồng.
Nuôi sản lượng bây giờ đây là còn được khoảng 4 tấn tôm đúng tới cái tuổi thương phẩm.
Thì hiện giờ chúng tôi cũng chưa bán được.
Thì bán cũng gọi là dùng cái từ là bán nhả giọt.
Còn mà bán theo rộng rãi như mọi năm thì nó chưa rơi vào cái điểm đó nên chúng tôi cũng vẫn còn khó khăn.
Tôi là 15.000 con tôm đang thời kỳ xuất bán, nhưng mà bây giờ đến cái thời xuất bán thì không thể xuất bán được.
Chi phí cho ăn mỗi ngày hiện giờ là trên dưới 12 triệu đồng.
Tôm hùm bông là loại hải sản có giá trị kinh tế cao.
Thị trường tiêu thụ chủ yếu xuất khẩu sang Trung Quốc qua đường tiểu ngạch.
Tuy nhiên mới đây, Trung Quốc sửa luật bảo vệ động vật hoang dã, cấm bắt và buôn bán tôm hùm bông thiên nhiên.
Để xuất khẩu tôm hùm bông sang Trung Quốc, các doanh nghiệp phải chứng minh là tôm không đánh bắt trực tiếp từ biển.
Minh chứng quá trình nuôi rõ ràng, không sử dụng giống khai thác từ tự nhiên, nghĩa là con giống phải là thế hệ F2.
Điều này khiến việc bán tôm hùm bông phục vụ xuất khẩu càng thêm khó khăn.
Bởi con giống của Việt Nam chủ yếu là nhập khẩu và khai thác tự nhiên, trong nước chưa nhân tạo được.
Thống kê toàn tỉnh hiện có 2.700 hộ nuôi tôm, trong đó khoảng 900 hộ nuôi tôm hùm bông với số lượng gần 100.000 lồng, tương đương 1.000 tấn.
Hiện nay, tôm loại 1 cơ bản đã tiêu thụ được hơn 70%, còn tôm loại 2 dưới 1 kg một con mới chỉ bán được khoảng 150 tấn.
Tổng sản lượng tôm hùm bông còn tồn đọng là khoảng
Trăm tấn. Thường là mình cứ đi.
Ra mua rồi người dân bán cho mình vậy thôi, nhưng mà bây giờ người ta phải yêu cầu là phải có giấy tờ này kia cái này kia rồi để mình được cung cấp qua bên Trung Quốc.
Rồi Trung Quốc lúc đó là họ mới xác nhận cái nguồn gốc là ở bên Việt Nam mình nên mình mới xuất khẩu được.
Cơ chế bây giờ nếu mà muốn làm con tôm cho được xuất khẩu cho trọn thì mình phải liên kết làm cái chuỗi.
Tất nhiên là phải thành lập một cái chuỗi và có nguồn gốc xuất xứ và có vùng nuôi.
Giá trị là mình đi chính ngạch được, nhưng là đó là thủ tục pháp lý.
Trước tình hình tôm hùm bông không có thương lái thu mua, cơ quan chức năng tỉnh Khánh Hòa đã khuyến cáo bà con.
Nếu tôm kích cỡ nhỏ thì cố gắng tập trung chăm sóc, bảo vệ tài sản trong mùa mưa bão.
Còn tôm đến thời kỳ thu hoạch, bên cạnh việc chăm sóc thì tiếp tục tìm kiếm các thị trường tiêu thụ.
Về lâu dài, để giúp đầu ra cho tôm hùm được ổn định, không phụ thuộc vào một thị trường duy nhất.
Các doanh nghiệp và các hộ nuôi cần phải thực hiện tốt công tác nuôi tôm hùm đúng quy hoạch.
Có đăng ký kê khai đầy đủ với cơ quan quản lý, đồng thời áp dụng quy trình nuôi an toàn sinh học.
Truy xuất nguồn gốc rõ ràng, hướng đến sự phát triển bền vững.
Thưa quý vị, nhằm gia tăng cơ hội đầu tư an toàn hiệu quả đối với khách hàng.
Đồng thời tăng trưởng thêm nguồn vốn dài hạn, đáp ứng nhu cầu cho vay, thúc đẩy phát triển nền kinh tế.
Ngân hàng Agribank đã chào bán 10.000 tỷ đồng trái phiếu ra công chúng năm 2000.
Cụ thể, lãi suất áp dụng cho trái phiếu là lãi suất thả nổi, được tính bằng lãi suất tham chiếu.
Bình quân lãi suất tiền gửi tiết kiệm cá nhân bằng Việt Nam đồng kỳ hạn 12 tháng.
Trả lãi cuối kỳ được niêm yết của bốn ngân hàng BIDV, Vietinbank, Agribank, Vietcombank.
Tại ngày xác định lãi suất.
Cộng biên độ 2% một năm. Hoạt động phát hành trái phiếu của Agribank tuân thủ các quy định hiện hành.
Của pháp luật và của ngân hàng nhà nước.
Thanh khoản dồi dào, trong khi tín dụng tăng chậm nên nhiều ngân hàng phải tiếp tục hạ thêm lãi suất đầu vào.
Đáng chú ý, trong danh sách giảm lãi suất huy động lần này xuất hiện hàng loạt ngân hàng quy mô nhỏ.
Theo biểu lãi suất mới công bố, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quốc dân NCB giảm lãi suất huy động.
Các kỳ hạn từ 1 đến 12 tháng.
Với mức giảm từ 0,1 đến 2% mỗi năm tùy kỳ hạn.
Trong đó, giá mạnh nhất là các kỳ hạn từ 1 đến 5 tháng.
Ngân hàng Đại dương Ocean Bank giảm lãi suất với mức giảm cao nhất lên đến 0,3% mỗi năm.
Áp dụng với các kỳ hạn từ 3 đến 5 tháng và từ 6 đến 8 tháng.
Trong khi đó, lãi suất các kỳ hạn từ 12 đến 36 tháng đồng loạt giảm 0,2% mỗi năm xuống mức 5,8% mỗi năm.
Ngân hàng dầu khí toàn cầu GP Bank cũng giảm lãi suất thêm 0,2 đến 0,3% mỗi năm.
Sau điều chỉnh, lãi suất huy động kỳ hạn 6 tháng còn 5,25% mỗi năm.
Kỳ hạn 9 tháng còn 5,35% mỗi năm, kỳ hạn 12 tháng còn 5,45% mỗi năm.
Và kỳ hạn từ 13 đến 36 tháng còn 5,55% mỗi năm.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tổ chức thu gom và xử lý rác các loại tại huyện Côn Đảo.
Đây là hoạt động được địa phương tổ chức thường xuyên nhằm nâng cao ý thức trách nhiệm.
Bảo vệ môi trường biển đảo cho người dân và du khách.
Từ đầu năm đến nay, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tổ chức thu gom và xử lý hơn 320 mét khối rác.
Các loại tại huyện Côn Đảo.
Ban quản lý Vườn Quốc gia Côn Đảo đã tổ chức 4 đợt ra quân thu gom và xử lý rác tại đây.
Với sự tham gia của gần 300 lượt cán bộ, chiến sĩ lực lượng vũ trang, người dân và các tình nguyện viên.
Vườn quốc gia Côn Đảo được bao phủ bởi hệ thống rừng nguyên sinh rộng lớn.
Với thành phần động thực vật phong phú cùng hệ sinh thái rừng ngập mặn đa dạng.
Đặc biệt, tại khu vực Hòn Bảy Cạnh còn là nơi có số lượng rùa biển đến làm tổ và đẻ trứng nhiều nhất.
Nhưng đồng thời cũng thường xuyên phải hứng chịu lượng lớn rác từ đại dương trôi dạt vào.
Chủ yếu là các loại rác khó phân hủy như túi ni lông, xốp, vỏ các loại lon, chai, lọ, dụng cụ đựng hải sản và ngư lưới cụ.
Tiếp tục mở rộng mạng bay đến với Australia.
Vietjet vừa khai trương đường bay mới kết nối Perth, Adelaide.
Hai thành phố lớn thứ tư và thứ năm của xứ sở.
Chuột túi với Thành phố Hồ Chí Minh, Việt Nam.
Với đường bay mới tới hai thành phố Perth và Adelaide.
Vietjet là hãng hàng không khai thác 5 đường bay kết nối Việt Nam với năm thành phố lớn nhất Australia.
Bao gồm Melbourne, Sydney, Brisbane, Perth và Adelaide.
Với tổng cộng 58 chuyến bay mỗi tuần từ tháng 12 năm 2023.
Perth là thành phố lớn thứ tư tại xứ sở chuột túi, thủ phủ của bang Tây Australia.
Với khí hậu tốt quanh năm, kinh tế phát triển với đa dạng văn hóa.
Trong khi đó, Adelaide là thủ phủ của bang Nam Australia.
Và là thành phố lớn thứ năm của Australia, với địa hình trải dài từ bờ biển đến vùng đồi.
Được biết đến với nhiều lễ hội và sự kiện thể thao, thức ăn và rượu vang.
Những bãi biển náo nhiệt và phân khu sản xuất lớn.
Đường bay mới của Vietjet với 5 chuyến khứ hồi mỗi tuần sẽ tạo thuận lợi cho người dân du khách.
Di chuyển dễ dàng giữa thành phố lớn năng động nhất Việt Nam với các đô thị hàng đầu tại Australia.
Không chỉ mời những người nổi tiếng, Trung tâm Xúc tiến Thương mại Nông nghiệp.
Sẽ chọn chính những người dân tại mỗi địa phương để tập huấn đào tạo.
Trở thành những người livestream bán hàng nông sản đặc sản.
Thông tin trên được ông Nguyễn Minh Tiến, Giám đốc Trung tâm Xúc tiến Thương mại Nông nghiệp.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đưa ra tại tọa đàm.
Thúc đẩy bán hàng online qua các nền tảng trực tuyến cho cộng đồng doanh nông trẻ và các chủ thể OCOP.
Là một trong những đơn vị tiên phong thúc đẩy Go Online, do đó.
Trung tâm xúc tiến thương mại nông nghiệp ưu tiên chọn những nhà bán hàng trực tiếp tại địa phương.
Để khai thác niềm tự hào gắn bó với vùng đất đó.
Và sẽ không chỉ mời người nổi tiếng mà tại mỗi địa phương sẽ chọn ra từ 10 đến 15 người.
Để đào tạo trở thành người livestream bán hàng, đặc biệt sản phẩm ô cốt.
Thông qua những người hỗ trợ, những người bán hàng nổi tiếng.
Để hỗ trợ chúng ta thúc đẩy nông sản, mà thông qua đó chúng ta song hành cùng với chính các chủ thể OCOP.
Chính các bạn doanh nông, những bạn trẻ thực sự làm những sản phẩm đó.
Ở từng địa phương mà chúng tôi đi qua và đào tạo các bạn đó, hỗ trợ các bạn đó về mặt kỹ thuật.
Về mặt nghiệp vụ, về mặt đóng gói bao.

và như vậy thì chúng tôi thêm một lớp hạt giống nữa là để tiếp tục cho cái xu hướng quảng bá
Là đã mở kênh độc lập và có thể phát triển bền vững. Và như vậy thì chúng tôi thêm một cái lớp hạt giống nữa là để tiếp tục cho cái xu hướng quảng bá và giới thiệu các sản phẩm nông sản. Như vậy.
Tại tọa đàm, nhiều chuyên gia cũng cho rằng qua kênh livestream, nhiều nông dân không chỉ biết bán sản phẩm.
Mà còn biết kể câu chuyện về sản phẩm, nguồn gốc xuất xứ và đặc biệt là cảm xúc, niềm đam mê, tự hào về sản phẩm của địa phương.
Đây là điểm tích cực mà kinh doanh online mang lại so với kinh doanh truyền thống.
Tuy vậy, nhiều chuyên gia cho rằng việc bán hàng bằng livestream của nông dân còn nhiều hạn chế.
Bởi ngoài đào tạo kỹ năng về công nghệ, cách vận hành, cần đào tạo hỗ trợ khâu sản xuất và bán hàng.
Về cả quy trình vận đơn đóng gói cho đến việc giải quyết phàn nàn của khách hàng.

Những cái case study, những cái gương mặt điển hình.
Khi mà viện chúng tôi về Đồng Tháp thì chúng tôi bắt đầu đi vào thực chiến hơn, đi vào từng kỹ năng cụ thể.
Và chúng tôi 24/7 có một cái group 64 chiến binh.
Và chúng ta cũng hình dung với nhau rằng là không phải 64 người này đều bán hàng được hết.
Đều bán hàng được hết.
Trong số 64 người thì chỉ có khoảng vài người thôi.
1 tới 3 người thôi.
Có thể làm được cái chuyện đó và nó là cả một cái quá trình.
Cho nên cái việc đầu tiên chúng tôi nghĩ rằng là cái cần phải thay đổi về mặt nhận thức của cả quản lý và cả của doanh nghiệp.
Kỹ năng bán hàng nó không phải ai cũng có.
Cho nên là cái chuyện mình sản xuất thì mình phải quản trị được chất lượng.
Còn kỹ năng bán hàng và cái người bán hàng chúng ta có thể liên kết.
Như là chúng quay.
Ông hay nói rằng là nó là một cái kiềng ba chân giữa cái nông dân vùng nuôi trồng cho đến cái doanh nghiệp chế biến và cái đơn vị thương mại bán hàng.
Bên cạnh đó.
Từ kinh nghiệm thực tiễn, một số đơn vị trực tiếp tham gia việc bán hàng online cũng cho rằng.
Bán thực phẩm online không dễ do mối lo về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Thì để mà xuất khẩu được nông sản thì ngoài cái việc kiểm soát về chất lượng nguồn nguyên liệu.
Thì cái việc chế biến sâu và cái tính R&D của mình á là phải rất là mạnh.
Và hiện tại mình đang yếu cái đó.
Thực ra là có một vài doanh nghiệp lớn thì họ có thể làm được.
Nhưng mà những doanh nghiệp nhỏ thì họ chưa làm được điều đó.
Mặc dù còn nhiều khó khăn.
Nhưng việc đa dạng hóa các hình thức xúc tiến thương mại.
Bao gồm đưa các sản phẩm ô cốt lên nền tảng trực tuyến.
Được xem là bước đi tất yếu, góp phần mở ra thị trường mới.
Gia tăng cơ hội tiếp cận khách hàng.
Và mang lại hiệu quả kinh tế vượt trội cho các địa phương.
Dự kiến trong năm
Trung tâm xúc tiến thương mại nông nghiệp sẽ mở rộng chương trình này.
Đem các sản phẩm ô cốt quảng bá xuất sang thị trường Trung Quốc và các nước ASEAN.
Thưa quý vị, thời gian qua,
Tỉnh Cà Mau quan tâm thực hiện chuyển đổi số.
Với quyết tâm thực hiện chính quyền số.
Tỉnh Cà Mau đã chú trọng nâng cao nhận thức.
Của người dân, doanh nghiệp về xu thế tất yếu của chuyển đổi số.
Từ đó phát triển xã hội số, kinh tế số.
Những giải pháp tỉnh Cà Mau thực hiện đã mang lại những kết quả tích cực.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Từ khi triển khai cấp căn cước công dân gắn chip điện tử đến nay.
Công an tỉnh Cà Mau đã nhận được sự ủng hộ, đồng tình của nhân dân trong tỉnh.
Không quản ngại khó khăn.
Ngày đêm cùng lực lượng công an phối hợp thu nhận hoàn thiện hồ sơ cấp căn cước công dân.
Thực hiện quyền và nghĩa vụ của mình.
Tính đến thời điểm hiện tại, công tác thu nhận hồ sơ đạt trên 94% chỉ tiêu Bộ Công an giao.
Và trả thẻ căn cước công dân đến tận tay người dân sử dụng đạt 97% số thẻ căn cước công dân.
Nhận được từ Bộ Công an.
Cái này là nó tiện cho mấy người mà lớn tuổi.
Tại vì mình không cần phải ghi chép nhiều, mấy anh công an sẽ làm hết cho mình.
Em thấy thủ tục từ lúc mình bước vào đến xong chắc khoảng tầm 2 phút thôi.
Tại vì mình xuất trình căn cước công dân cho mấy anh chị công an.
Thì anh chị chỉ cần ghi thông tin.
Rồi mình chụp hình.
Lăn tay cái là xong.
Trong thời gian qua, tỉnh Cà Mau đã đẩy mạnh việc triển khai các dịch vụ công trực tuyến.
Thuộc đề án 06. Trong đó, đã hoàn thành triển khai 25 trên 25 dịch vụ công thiết yếu.
Trên môi trường điện tử, tạo điều kiện thuận lợi cho công dân trong việc thực hiện các thủ tục hành chính.
Nhằm cụ thể hóa những tiện ích từ dữ liệu dân cư và căn cước công dân gắn chip điện tử.
Giúp người dân, doanh nghiệp số hóa thông tin cá nhân, giấy tờ tùy thân.
Các cấp, các ngành, địa phương, tổ công tác đề án 06.
Các cấp trong tỉnh, Tổ công nghệ số cộng đồng đã đẩy mạnh tuyên truyền về đề án 06.
Lợi ích của thẻ căn cước công dân gắn chip, tài khoản định danh điện tử.
Cài đặt và sử dụng ứng dụng VNeID. Hướng dẫn người dân, nhất là các cán bộ, công chức, viên chức.
Người lao động, giáo viên, học sinh, sinh viên, các doanh nghiệp thay đổi phương thức nộp hồ sơ.
Thủ tục hành chính từ hình thức thủ công sang nộp hồ sơ trực tuyến trên môi trường điện tử.
Qua đó đã tạo được sức lan tỏa rộng rãi.
Nâng cao nhận thức của người dân về chuyển đổi số nói chung và đề án 06 nói riêng.
Hiện nay thì chúng ta có trên 1.750 thủ tục hành chính là công bố ở dịch vụ công tuyến toàn trình.
Hoặc là một phần và các thùng dính còn khoảng 5% còn lại chúng tôi cũng đang tiến hành.
Tái cấu trúc để chúng ta sẽ tiến tới là cung ứng là 100% thủ tục hành chính là được cung cấp trên.
Cái cổng dịch vụ công quốc gia. Như vậy thì tỉnh Cà Mau cũng đang tạm dẫn đầu cả nước về cái tỉnh có.
Cái số lượng cung ứng cái số thủ tục chính dịch vụ công tuyến trên cổng quốc gia nhiều nhất cả nước.
Và đang đứng đầu. Trong cái kế hoạch chuyển đổi số của tỉnh thì cũng xác định là lấy người dân làm.
Trung tâm là cái đối tượng phục vụ cho cái công tác chuyển đổi số của địa bàn tỉnh. Chúng tôi sẽ.
Tiếp tục nhân rộng cái mô hình tổ công nghệ số cộng đồng đến tất cả các khóm ấp trên địa bàn.
Rồi tính toán các cái nội dung để cho nó phù hợp để tập huấn nhằm.
Trang bị tốt hơn cái kỹ năng, kiến thức cho các thành viên của tổ công nghệ số cộng đồng.
Để giúp cho cái đối tượng, cho cái đội ngũ này đầy đủ cái kỹ năng và nghiệp vụ và cái điều kiện để thực hiện hướng dẫn.
Giúp đỡ hỗ trợ cho người dân sử dụng các cái ứng dụng, các cái nền tảng, các cái ứng dụng tiện ích.
Để phục vụ cho cái nhu cầu của mình. Cùng với xu hướng phát triển mạnh mẽ của thời đại công nghệ số, tỉnh.
Đang nỗ lực khắc phục khó khăn, nắm bắt thời cơ, quyết liệt hành động để phát triển chính quyền số.
Kinh tế số và xã hội số. Trong đó, tập trung thực hiện đồng bộ các giải pháp chuyển đổi nhận thức.
Thể chế, phát triển hạ tầng số, phát triển nền tảng số, dữ liệu số, bảo đảm an toàn, an ninh thông.
Tin, phát triển nguồn nhân lực số, thúc đẩy ứng dụng công nghệ thông tin, chuyển đổi số cơ, xây dựng.
Chính quyền số, phát triển kinh tế số, phát triển xã hội số và hợp tác, nghiên cứu, phát triển đổi mới.
Tạo trên môi trường số. Bên cạnh đó, tăng cường công tác tuyên truyền, hướng dẫn, hỗ trợ người dân.
Sử dụng công nghệ số, đưa công nghệ số vào mọi lĩnh vực của đời sống xã hội. Qua đó, nhằm phấn đấu.
Thực hiện đạt và vượt các mục tiêu về chuyển đổi số, đưa tỉnh Cà Mau ngày càng phát triển nhanh.
Bền vững trong tương lai.